Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau khi di chuyển một quãng đường dài đến Adiyaman của Thổ Nhĩ Kỳ.
Đội cứu hộ quốc tế thuộc Bộ Công an Việt Nam đã bắt tay vào việc từ 7 giờ 30 phút sáng ngày 11 tháng 2 theo giờ địa phương.
Và đến ngày hôm nay, ngày 13 tháng 2, mặc dù mới bước sang ngày thứ ba tham gia công tác cứu nạn cứu hộ tại thành phố Adiyaman.
Thế nhưng sự nhiệt tình và sự chuyên nghiệp của các thành viên đoàn cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Đã được các lực lượng cứu hộ Thổ Nhĩ Kỳ và quốc tế đánh giá cao.
Cho đến 9 giờ ngày 13 tháng 2 theo giờ Việt Nam, lực lượng cứu hộ của Việt Nam phối hợp với các đơn vị cứu hộ quốc tế.
Đã tìm kiếm và đưa ra khỏi hiện trường đống đổ nát hai thi thể.
Khối lượng bê tông lớn khiến lực lượng cứu hộ gặp khó khăn. Tuy nhiên, đoàn cứu hộ đã có phương án phù hợp.
Cắt phá, chia nhỏ cấu kiện để loại bỏ, tạo lối tiếp cận người bị nạn.
Có những mảng bê tông rộng đến 30 mét vuông. Các thiết bị cơ giới như máy xúc không thể phá bỏ.
Trước đó, bằng sự chuyên nghiệp và tiến độ khẩn trương, đoàn cứu hộ Việt Nam đã phối hợp với quân đội Pakistan.
Phát hiện và cứu được một thiếu niên 14 tuổi còn sống sau 5 ngày bị vùi lấp trong đống đổ nát.
Các phương tiện hiện đại mà đoàn cứu hộ Việt Nam đưa sang đang phát huy tác dụng rất tốt trong công tác tìm kiếm nạn nhân.
Đặc biệt là các thiết bị thủy lực.
Khoảng 16 giờ 30 phút giờ địa phương.
Ngày 12 tháng 2 đã có một trận động đất 4,5 độ Richter tại Adiyaman.
Tối ngày 11 tháng 2, khoảng 11 giờ đêm cũng xảy ra dư chấn gây khó khăn cho công tác cứu nạn. Kết thúc cái việc cứu nạn hộ này, hai lực lượng cứu nạn hộ của Việt Nam và của Pakistan đã ghi nhận cái sự nỗ lực cố gắng của nhau, đặc biệt là sự nỗ lực của phía Việt Nam.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng là Nguyễn Ngọc Kha, Huỳnh Quốc Tuấn, Nguyễn Thanh Trọng và Hầu Minh Hậu.
Cả bốn đều trú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó do mâu thuẫn xã hội, Kha đã triệu tập hàng chục thanh niên trên địa bàn mang theo gậy gộc, đá và dao tự chế kéo đến xóm chùa ở thị trấn Long Giao để tìm nhóm của Ngô Đình Minh, 31 tuổi.
Khi đến nơi, cả hai nhóm đã dùng hung khí ném qua lại gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Ngoài ra nhóm của Kha còn sử dụng gạch đá, gậy bóng chày đập phá cửa chính, cửa sổ, cửa thông gió của 7 nhà dân bên đường thì bị tổ 161 công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ được 16 đối tượng.
Vào trưa ngày hôm nay, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai lực lượng khám xét chi nhánh của trung tâm đăng kiểm 5005V.
Trên đường Hồng Hà, quận Tân Bình, tp Hcm.
Hàng chục cảnh sát cơ động, cảnh sát kinh tế, cảnh sát giao thông được huy động phục vụ cho việc khám xét.
Những người không liên quan không được phép đến gần khu vực này.
Đây là động thái phục vụ mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, giả mạo trong công tác và sản xuất mua bán trao đổi hoặc tặng cho công cụ thiết bị, phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm ở thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành.
Trước đó ngày 9 tháng 2, lực lượng chức năng đã tiến hành khám xét chi cục đăng kiểm số 6 đường Lý Tự Trọng, phường Bến Thành, quận 1, tp Hcm.
Tính đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 6 vụ án, bắt tạm giam 89 người là giám đốc, phó giám đốc, nhân viên các trung tâm đăng kiểm và những người môi giới.
Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa tổ chức lực lượng tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trên nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Chỉ tính riêng trong đêm ngày 11 tháng 2, ba tổ công tác của công an thành phố Vinh đã triển khai trên các tuyến đường Lenin, Nguyễn Sĩ Sách, Phan Đăng Lưu.
Quá trình kiểm tra hơn 150 trường hợp đã phát hiện 7 trường hợp người điều khiển ô tô tham gia giao thông có vi phạm về nồng độ cồn.
Một trường hợp điều khiển xe mô tô trong cơ thể có chất ma túy, tổng số tiền xử phạt hơn 100 triệu đồng.
Tính từ ngày 26 tháng 1 năm 2023, tức là ngày 5 tháng 1 âm lịch cho đến nay.
Công an tp Vinh đã phát hiện và xử lý 36 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, xử phạt số tiền hơn 275 triệu đồng.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Kha Minh.
Sinh năm 1993, trú tại huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau, hiện đang sinh sống tại quận Gò Vấp, tp Hcm để điều tra về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào khoảng tháng 1 năm 2023, thông qua mạng xã hội, Trần Khang Minh quen biết và nảy sinh tình cảm với bé gái sinh năm 2010, trú tại xã Bình Phước, huyện Mang Thít.
Đến ngày mười tháng 2, Minh điều khiển xe mô tô từ thành phố Hồ Chí Minh đến Vĩnh Long để gặp nạn nhân, sau đó đưa bé gái đến một phòng trọ trên địa bàn huyện Long Hồ để nghỉ và quan hệ tình dục.
Sự việc sau đó đã bị gia đình cháu bé phát hiện và trình báo công an.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải

Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Mai Ngọc Linh sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại 4/108B Cam Lộ, phường Hùng Vương, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, cao 1m68 và có nốt ruồi cách 4,3 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lưu Thị Miên, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại thôn Do Nha, xã Tân Tiến, huyện An Dương.
Thành phố Hải Phòng, cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.